Thưa quý vị, hoàn lưu bão số 8 và mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Tại tỉnh Đắk Lắk, từ đêm ngày 15 cho đến ngày 16 tháng 10, trên địa bàn huyện biên giới Ea Súp.
Mưa to đến rất to đã khiến cho hàng chục nhà dân bị ngập sâu.
Nhiều người dân bị cô lập trong các tròi dãy và gây chia cắt cục bộ tại một số địa phương.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương đã kịp thời ứng cứu di rời hàng trăm người dân đến nơi an toàn.
Mưa lớn đã làm cho nhiều ngôi nhà của người dân xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp bị ngập sâu trong nước từ 1 đến 3 mét.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời người và tài sản.
Của hơn 40 hộ bị ngập sâu trên địa bàn xã Cư Cơ Bang và thị trấn Ea Súp đến nơi an toàn.
Đặc biệt có 14 người dân canh tác tại các tròi dãy bị nước lũ cô lập.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng công an dùng cano tìm kiếm và đưa ra khỏi vùng nguy hiểm.
Cho đến chiều tối ngày 16 tháng 10, lực lượng công an đã ứng cứu được 14 người dân đưa đến nơi an toàn.
Mưa lũ cũng đã làm nhiều cánh đồng ao nuôi cá ngập trắng trong nước lũ.
Nhiều công trình giao thông cũng đã bị ảnh hưởng nặng, gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân.